Iran đã bắt đầu vận chuyển hàng hóa đầu tiên từ Nga sang Ấn Độ bằng hành lang thương mại mới đi qua nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Cụ thể, chuyến hàng của Nga bao gồm hai container nặng 41 tấn đã khởi hành từ thành phố Saint Petersburg đến thành phố cảng Astrakhan ngày 11 tháng 6 để kiểm tra hành lang vận tải mới.
Thông báo không nêu rõ thời điểm lô hàng sẽ rời khỏi Nga hay chi tiết về hàng hóa bên trong.
Hoạt động vận chuyển trên đang được điều phối và quản lý bởi Tập đoàn Vận tải biển Cộng hòa Hồi giáo Iran và các chi nhánh ở Nga và Ấn Độ. Dự kiến mất 25 ngày để chuyến hàng đến đích.
Trong một diễn biến liên quan, Sri Lanka cho biết nước này có thể buộc phải mua thêm dầu từ Nga trong bối cảnh họ đang ráo riết tìm kiếm nhiên liệu khi đối mặt với cuộc khủng hoảng kinh tế chưa từng có.